Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với 8 bị can trong vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ xảy ra từ năm 2003 đến năm 2007.
Tại xã Dị Sử, huyện Mỹ Hào, nay là phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Tám bị can nguyên là chủ tịch Ủy ban nhân dân, bí thư đảng ủy, ủy viên ban đảng ủy, cán bộ tài chính, thủ quỹ.
Cán bộ địa chính xã Dị Sử, Chủ tịch Ủy ban nhân dân và Bí thư Đảng ủy phường Dị Sử.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã thụ lý giải quyết vụ việc có dấu hiệu lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào.
Qua kết quả điều tra ban đầu, xác định từ năm 2003 đến năm 2008, chính quyền địa phương xã Dị Sử.
Nay là phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào và các thôn của xã đã bán và giao đất trái thẩm quyền.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án này.
Ngày hôm nay, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử đối với Ngô Minh Khâm, 40 tuổi.
Là tổng giám đốc công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Len và bốn đồng phạm về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản theo điểm A khoảng 4 điều 174 Bộ luật hình sự.
Bốn đồng phạm trong vụ án gồm Hoàng Tấn Thành, Phó Tổng Giám đốc Phú An Thịnh Lan.
Phương Cẩm Thành, giám đốc sàn Phú An Thịnh Lan, Tiêu Trọng Tiến, giám đốc sàn Phú An Thịnh Lan.
Và Trần Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Phú An Thịnh Lan.
Năm 2017, bị cáo Ngô Minh Khâm thành lập công ty Phú An Thịnh Lan tại quận Bình Tân, tp hcm.
Đăng ký kinh doanh ngành nghề vận tải môi giới, sau đó chuyển sang bất động sản.
Ngô Minh Khâm đã dùng tư cách cá nhân ký hợp đồng đặt cọc.
Nhận mua một lượng lớn đất thổ cư nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An, tp hcm.
Tuy nhiên, khi chưa hoàn tất thủ tục chuyển nhượng.
Bị cáo Khâm đã dùng những lô đất không liên quan để vẽ bản đồ quy hoạch.
Lập dự án ma, tự ý phân lô bán nền.
Trong đó có các dự án như Eco Garden, Eco Garden 4, khu dân cư Mỹ Yên.
Hưng Phát Center 2, Eco City Tân Kiên, Phú Thọ Hòa Tân Phú, khu đô thị Phú An Thịnh.
Bị cáo Khâm chỉ đạo nhân viên quảng cáo gian dối để giới thiệu khách hàng.
Đến công ty để Ngô Minh Khâm cùng Trần Mạnh Hùng, Phương Cẩm Thành.
Tiêu Trọng Tiến, Hoàng Tấn Thành ký hợp đồng đặt cọc.
Hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng nền đất dưới dạng thổ cư đã có đầy đủ cơ sở hạ tầng.
Trong thời gian nhất định sẽ giao chứng nhận quyền sử dụng đất cho các khách hàng.
Bằng thủ đoạn trên, bị cáo Khâm đã lừa bán cho 93 bị hại, chiếm đoạt số tiền hơn 74 tỷ đồng.
Phiên tòa hôm nay, hội đồng xét xử thông qua cáo trạng vụ án và thực hiện phần thẩm vấn xét hỏi các bị cáo.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Hà Nội về Thanh Hóa tiêu thụ.
Đã nhanh chóng được công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa triệt phá, bắt giữ 5 đối tượng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của năm đối tượng này, lực lượng công an đã thu giữ hai viên ma túy tổng hợp.
Dạng hồng phiến, 28 gói ma túy đá và heroin có trọng lượng gần 70 gram cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy có thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Cầm đầu đường dây này là Cao Thắng, sinh năm 1969, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thắng là đối tượng đã có 6 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Năm 2020, sau khi ra tù, Thắng đã câu kết với Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1981 ở quận Cầu Giấy.
Và Lê Ngọc Trọng, Vũ Hồng Sơn cùng ở huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Để hình thành đường dây mua bán cháy phép ma túy từ Hà Nội về Thanh Hóa tiêu thụ.
Các đối tượng thường không giao dịch trực tiếp mà sử dụng dịch vụ chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Và dịch vụ vận tải xe khách để giấu ma túy vào những thùng quần áo cũ gửi về Thanh Hóa.
Lê Thúc Đạo là người mang ma túy đi bán lẻ trên địa bàn huyện Triệu Sơn.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trên thực tế cho thấy tình trạng chống người thi hành công vụ đang còn diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng vẫn manh động liều lĩnh và coi thường pháp luật.
Không chỉ đối với lực lượng cảnh sát giao thông đang thực thi nhiệm vụ.
Mà trên lĩnh vực đấu tranh ngăn chặn tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Lực lượng chức năng cũng đã bị nhiều đối tượng lâm tặc hành hung, tấn công, gây bức xúc dư luận.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa qua, trong lúc làm nhiệm vụ, chốt bảo vệ rừng khu Tây huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Phát hiện một ô tô nghi vấn chuyển lâm sản trái phép từ hướng xã Trà Phong về Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tổ công tác kiểm lâm địa bàn và bảo vệ rừng ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Nhưng ô tô chở gỗ không chấp hành, tăng tốc vượt qua chốt.
Cán bộ kiểm lâm Đinh Hồng Tâm cùng với nhân viên bảo vệ rừng Nguyễn Ngọc Ân.
Đã bị số người trên ô tô chặn đánh gây thương tích. Sau là có một chiếc xe ô tô 4 chỗ.
Tấp sát luôn, tôi nghĩ là chắc tông tôi công an luôn, mà không tông mà ép tôi vô con vách, quánh tôi sau lưng nó phi đọt tôi rớt xuống dưới mương á, rồi quánh liên tục vô trên đầu tôi. Xe ô tô 4 chỗ ngồi cùng với ô tô mang biển kiểm soát 76C 12701 chở gỗ tiếp tục lưu thông trên địa bàn tỉnh.
Quảng Nam. Hạt kiểm lâm.
Tỉnh Quảng Nam đang mở rộng điều tra, xử lý nghiêm minh các đối tượng chống người thi hành công vụ. Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum chiều nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với Nguyễn Hoàng Giao cùng hai đồng phạm là Trần Cao Hơn và Trần Võ Bảo Ngọc.
Cùng chú tại thành phố Con Tum.
Theo cáo trạng, giữa Giao và Nguyễn Duy Quang xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 24 tháng 3 năm 2022, Giao mang theo một khẩu súng và ba viên đạn.
Rủ Ngọc và Hơn đi giải quyết mâu thuẫn.
Giao sau đó đã dùng súng bắn về phía Quang, viên đạn không trúng trực tiếp.
Nhưng mảnh vỡ của đầu đạn văng trúng vào đầu.

Giao tiếp tục bắn về phía một số người khác nhưng may mắn không trúng ai.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hoàng Giao 15 năm tù về tội giết người.
Bốn năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trần Cao Hơn 12 năm tù và Trần Võ Bảo Ngọc 9 năm tù cùng về tội giết người.
Mua bán trái phép 2.000 viên ma túy, Trần Văn Hòa trú tại thị trấn Anh Sơn.
Đã bị công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố.
Và tạm giam 4 tháng.
Quá trình xác minh được biết Hòa là thợ xây có nhiều thời gian sinh sống tại Lào.
Sau khi nắm thông tin, đối tượng Hòa đã mua ma túy từ Lào rồi tìm cách vận chuyển.
Về Việt Nam qua cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Công an huyện Đô Lương đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Theo dõi mọi di biến động của đối tượng để vây bắt.
Đến đêm 14 tháng 2, công an huyện Đô Lương bắt quả tang Trần Văn Hòa.
Tại xã Đà Sơn cùng 2 viên ma túy tổng hợp.
Nguyễn Phúc Toàn, trú tại thành phố Cần Thơ, ngày hôm nay đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đưa ra xét xử sơ thẩm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào rạng sáng ngày 18 tháng 1 năm 2022, Công an thành phố Châu Đốc phát hiện.
Toàn điều khiển ô tô có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng để kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe có vận chuyển gần 52 kg cần sa khô.
Toàn khai nhận vận chuyển số ma túy này cho đối tượng tên Bảy từ An Giang.
Đến tp hcm để bán lại.
Từ tháng 10 năm 2021 đến ngày bị bắt, Toàn đã thực hiện 5 lần vận chuyển khoảng 160 kg cần sa cho Bảy.
Ngoài ra, Toàn còn được Bảy thuê khoảng 16 lần đi Tịnh Biên và Châu Đốc nhận cần sa nhưng không nhận được.
Số tiền công được trả là khoảng 77 triệu đồng. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Toàn 16 năm tù.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu do Đặng Minh Thành, trú tại Châu Thành tổ chức.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công.
An tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng công an huyện Châu Thành đột kích bắt quả tang.
Công an tỉnh Tây Ninh đã bắt giữ và mời 27 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 170 triệu đồng, 21 xe máy, 26 điện thoại di động.
Hàng ngày Thành chọn các địa điểm ở khu vực thành phố Tây Ninh và huyện Châu Thành.
Rồi thông báo cho những người chơi biết để tụ tập tham gia lắc tài xỉu.
Để tránh bị phát hiện, Thành còn thuê Đoàn Trí Khang và Lê Quốc Bảo làm người canh đường.
Với tiền công là 200.000 đồng mỗi ngày.